Chiều nay 25 tháng 9 tại Phủ Chủ tịch, Văn phòng Chủ tịch nước tổ chức Đại hội thi đua yêu nước lần thứ ba giai đoạn
Dự đại hội có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Biểu dương những kết quả trong phong trào thi đua yêu nước của Văn phòng Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đề nghị.
Các cán bộ đảng viên của Văn phòng Chủ tịch nước quyết tâm xây dựng Đảng bộ Văn phòng Chủ tịch nước trong sạch vững mạnh.
Phấn đấu đạt vượt các chỉ tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ đã đề ra, đẩy mạnh nhiều nội dung mới, sáng tạo trong từng công việc.
Gắn với việc học tập và làm theo tư tưởng tấm gương đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Chủ tịch nước trao huân chương lao động hạng ba tặng hai cá nhân.
Trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho một tập thể có thành tích xuất sắc trong công tác.
Góp phần vào sự xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.